Ngay trong những ngày đầu, thành phố Đà Nẵng thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các chợ truyền thống, cửa hàng kinh doanh lương thực, thực phẩm ở Đà Nẵng vẫn đầy ắp hàng hóa.
Hoạt động thương mại diễn ra bình thường, mọi nhu cầu sinh hoạt của người dân được đáp ứng đầy đủ.
Các biện pháp phòng dịch nơi công cộng cũng được kiểm soát.
Ghi nhận tại chợ Cồn trong buổi sáng hôm nay, hoạt động mua bán vẫn diễn ra bình thường.
Mặt hàng lương thực, thực phẩm tươi sống phong phú, nguồn cung dồi dào, bảo đảm đáp ứng nhu cầu hàng ngày của người dân thành phố Đà Nẵng trong thời gian thực hiện giãn cách.
Theo các tiểu thương kinh doanh tại chợ, mặc dù thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn 6 quận trung tâm để phòng dịch.
Nhưng các chợ đầu mối cung cấp hàng thiết yếu vẫn bảo đảm. Đặc biệt trong thời gian này, tất cả các mặt hàng đều không tăng giá.
Để bảo đảm phòng dịch COVID-19 nơi công cộng, Ban quản lý các chợ tại Đà Nẵng cũng đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Ghi nhận tại các chợ, người dân đến chợ giao dịch mua bán đều phải rửa tay, sát khuẩn, yêu cầu đeo khẩu trang trước khi vào chợ, cũng như thực hiện mỗi người cách nhau giãn cách 2 mét.
Vô chợ là phải đeo khẩu trang, còn nếu mà ra.
Thì phải có cái bộ phận rửa tay miễn phí đây này, bên đầu kia thì có cái bộ phận cồn sát khuẩn.
Là mình cứ thực hiện cái thủ tục đó để mình bảo đảm chung cho cả thành phố.
Khi mà thành phố đang thực hiện giãn cách như thế này thì tốt nhất là mình nên ở nhà.
Khi mà có trường hợp nào mà khẩn cấp như là việc cần thiết thì mình đi chợ mua đồ ăn này nọ thì mình đi.
Nhưng mà mình nên đeo khẩu trang với lại mình đứng cách xa nhau ra thì tốt hơn.
Ngay trong sáng nay, những quầy hàng kinh doanh hàng hóa không thiết yếu.
Tại chợ cũng đã đóng cửa phòng dịch.
Cùng với đó, người dân cũng thực hiện nghiêm việc hạn chế đi lại và chỉ ra ngoài khi có việc cần thiết.